Bộ đội Biên phòng Quảng Trị cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển pháo trái phép.
Sáng ngày 25 tháng 5, khi đang tuần tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hai người phụ nữ là Đoàn Lê Mai Liên.
Sinh năm 1987 và Nguyễn Thị Ngọc San, sinh năm 1985, đều chú huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Điều khiển xe mô tô chở theo con nhỏ và ba túi sách có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi dừng được phương tiện để kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong ba túi xách hai đối tượng mang theo có chứa 18 hộp hoa văn.
Nhiều màu sắc nghi là pháo hoa với tổng trọng lượng khoảng 32 kg.
Bước đầu cả hai phụ nữ khai nhận vận chuyển thuê 18 hộp trên để lấy tiền công 400.000 đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị tiến hành điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Ngày 26 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phát hiện xử lý một điểm sang chiết mua bán khí cười số lượng lớn. Trước đó, tối ngày 23.
ngày hai mươi sáu tháng năm phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy
Tra, lực lượng công an tiếp tục kiểm tra một kho hàng tại khu phố 1, phường Phú Mỹ.
công an tỉnh bình dương cho biết đã phát hiện xử lý một điểm sang chiết mua bán khí cười số lượng lớn

Chung cư cao tầng trên địa bàn tỉnh Bình Dương và thu lợi bất chính với số tiền rất lớn. Trong 5 tháng đầu năm, khối lượng sầu riêng quả tươi xuất khẩu đạt 65.000 tấn, tăng 41% so với cả năm 2022. Theo Cục Bảo vệ Thực vật, từ năm 2019 đến nay, sầu riêng quả tươi của Việt Nam.

phường phú mỹ tp thủ dầu một do thanh niên sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám chú tỉnh bình dương

hai mươi sáu vỏ bình khí cười các loại một máy sang chiết khí và nhiều tăng vật có liên quan
thanh niên này chưa xuất trình được giấy phép sang chiết và mua bán khí cười cho người sử dụng

So với cùng kỳ năm 2022, số lượng giao dịch qua hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng tăng 8,55% về giá trị.
Số lượng giao dịch qua hệ thống chuyển mạch tài chính và bù trừ điện tử tăng 70,77% về số lượng và tăng 18,55% về giá trị.
Đến cuối tháng 3 năm 2023, toàn thị trường có 21.347 máy ATM và có 430.625 máy POS, tăng tương ứng 3,88% và 26,34% so với cùng kỳ năm 2022.
Số lượng giao dịch qua POS tăng 37,57% về số lượng và tăng 32,09% về giá trị.
Trong đó, các dịch vụ thanh toán trực tuyến phát triển mạnh mẽ, có những giải pháp thanh toán mới hiện đại, tiết kiệm chi phí.
Cụ thể, tỷ lệ người dân có tài khoản ngân hàng đạt 74,4%.
Giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 53,51% về số lượng.
Qua kênh Internet tăng 88,11% về số lượng và 7,43% về giá trị.
Qua kênh điện thoại di động tăng 65,55% về số lượng và 13,31% về giá trị.
Qua phương thức QR code tăng 160,71% về số lượng và 43,84% về giá trị.
Thưa quý vị, sau 2 năm dịch Covid-19 và một năm kinh tế phục hồi.
Nhưng mà tình hình kinh doanh của các khách sạn và cơ sở lưu trú vẫn chưa khả quan.
Hàng loạt những khách sạn tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đang đóng cửa rao bán cho thuê.
Các khách sạn này phần lớn là từ 0 cho đến 3 sao, thiếu khách quốc tế, khó khăn về tài chính khiến cho họ không thể cầm cự.
Theo các chuyên gia trong lĩnh vực này, làn sóng rao bán khách sạn đã diễn ra từ cuối năm
Và chưa bao giờ.
Làn sóng cho thuê, rao bán khách sạn tại khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh nhiều như hiện nay.
Các con đường Lý Tự Trọng, Lê Thánh Tôn, Thái Văn Lung, Nguyễn Trung Trực, Đồng Khởi, Lê Duẩn.
Số lượng khách sạn đang cho thuê và rao bán khá nhiều.
Kinh doanh ế ẩm là một trong những nguyên nhân chính.
Nhiều chủ khách sạn phải đi vay ngân hàng để kinh doanh hoặc thuê lại mặt bằng.
Nên trong thời buổi khó khăn phải sang nhượng, bán tài sản.
Tình trạng này sẽ còn kéo dài trong bối cảnh ngành du lịch vẫn chưa phục hồi, du khách đến Việt Nam chưa sôi.
Động và đều như trước.
Vừa qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Đề nghị khẩn trương triển khai thực hiện quy định mới của pháp luật về đất đai.
Trong đó có đề cập đến việc là cấp sổ đỏ căn hộ du lịch Condotel.
Tuy nhiên, trước các động thái quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Thì thị trường bất động sản này vẫn khá là trầm lắng.
Theo thống kê của Savills, cuối năm
Thị trường có khoảng 82.000 sản phẩm bất động sản nghỉ dưỡng được chào bán.
Đây là số lượng rất lớn, đặc biệt trong bối cảnh khung pháp lý chưa rõ ràng.
Đã tạo ra rào cản không nhỏ đối với loại hình sản phẩm này.
Do đó, việc Nghị định 10/2023 vừa qua cũng là tín hiệu tích cực.
Để thị trường bất động sản nghỉ dưỡng này tạo tính thanh khoản tốt hơn.
Tuy nhiên, để đưa nghị định này vào thực tiễn.
Rất nhiều thời gian, bên cạnh chủ trương của chính phủ.
Thì các đơn vị quản lý tại địa phương cũng cần sự linh hoạt nhất định.
Để hỗ trợ các nhà đầu tư trong việc giải quyết các thủ tục pháp lý.
Hoặc đơn giản hóa thủ tục để việc cấp sổ đi vào thực tế nhanh hơn.
Cùng với đó, ngành bất động sản nghỉ dưỡng cũng cần rất nhiều các yếu tố khác hỗ trợ.
Thì mới có thể tạo được cú hích cho thị trường này.
ngành bất động sản nghỉ dưỡng nó cũng phụ thuộc vào những yếu tố khác
Chứ không phải chỉ riêng vấn đề pháp lý.
Tại vì cái pháp lý này nó đã tồn tại của rất là nhiều năm vừa qua.
Thì cái thị trường nó sự trầm lắng này nó đến từ nhiều yếu tố.
Ví dụ như là yếu tố kinh tế thị trường, yếu tố vĩ mô nè.
Do tác động của ngành dịch Covid kéo dài.
Cái nguồn cầu nó quay trở lại chậm trễ.
Nào sự cạnh tranh với những quốc gia khác.
Và những yếu tố vĩ mô như là về chính trị.
Hoặc là lãi suất tăng cao khiến cho cái ngành du lịch nó bị ảnh hưởng.
Mà nó không có thể phục hồi được nhanh như kỳ vọng.
Do đó thì để có thể mà được khôi phục lại cái ngành nghỉ dưỡng.
Thì nó sẽ cần sự hỗ trợ từ rất là nhiều cơ quan chính quyền và nhiều lĩnh vực.
Chứ không phải chỉ vấn đề pháp lý như cái nghị định số 10 này.
Tuy nhiên thì về mặt trung và dài hạn thì chắc chắn đây là một cái tín hiệu rất là tích cực.
Hỗ trợ cho thị trường để phát triển tốt hơn đối với loại sản phẩm này.
Theo các chuyên gia, trước đây chưa có hành lang pháp lý.
Dẫn đến tranh chấp sổ cho căn hộ khách sạn Condotel.
Khi Nghị định 10 ra đời đã tháo gỡ vướng mắc này.
Tuy nhiên, chuyên gia cho rằng nếu chưa cấp sổ.
Thì quyền của chủ đầu tư còn nguyên.
Và có thể quản trị được giá trị condotel này.
Còn nếu đã cấp và mỗi khách hàng cầm một sổ.
Vậy làm thế nào để vận hành?
Nghị định số 10 cũng chưa đủ để mà bao phủ được hết.
Tất cả các vấn đề phức tạp trong quá trình vận hành.
Do đó, các chủ đầu tư cần hoạch định ban đầu.
Là mình xác định rõ cấu trúc mà mình phân chia doanh thu, lợi nhuận ra sao.
Ai sẽ là người quản lý, quyền lợi nghĩa vụ của các bên.
Chắc chắn là khi mà cái việc mà cấp cái giấy chứng nhận này nó sẽ có tác động rất là lớn.
Tới cái việc mà vận hành dự án.
Tại vì không giống như là những cái sản phẩm chung cư thông thường.
Thì bất động sản nghỉ dưỡng mà sau khi bán xong á.
Nó sẽ còn liên quan tới yếu tố vận hành.
Và cái việc vận hành này, chủ đầu tư khi bán rồi.
Nhưng mà lại thuê những sản phẩm đó lại để đưa vào kinh doanh.
Do đó nó sẽ liên quan tất cả các bên, một bên thứ ba nữa.
Đó chính là cái đơn vị công ty quản lý hoặc là nhà điều hành khách sạn quốc tế.
Thì để vận hành một cái dự án mà hiệu quả.
Thì nó sẽ ảnh hưởng ngay từ cái khâu hoạch định ban đầu.
Tức là khâu thiết kế chủ đầu tư là phải tuân theo.
Những cái tiêu chuẩn thương hiệu quốc tế nè.
Cũng như là trong quá trình vận hành.
Sẽ phải tuân thủ rất là khắt khe về những cái quy định.
Và đặc biệt là người mua.
Thậm chí là mình là được cấp giấy chứng nhận rồi.
Nhưng mà mình muốn dự án vận hành tốt.
Thì không thể lúc nào muốn làm gì với sản phẩm căn hộ.
Hoặc là villa của mình cũng được.
Mà phải tuân theo những cái bộ tiêu chuẩn và quy định rất là rõ ràng.
Do đó thì cái sự mà vận hành một cái dự án bất động sản nghỉ dưỡng nó.
Phức tạp hơn rất là nhiều so với những cái sản phẩm nhà ở thông thường.
Phải cần một cái thời gian dài để mà chúng ta thảo luận rõ hơn.
Tại vì nó còn khá là nhiều những cái vướng mắc.
Liên quan đến lại cái việc mà condotel.
Thì như các chuyên gia đã nhận định á.
Nếu như mà chúng ta cấp sổ đỏ cho từng người á.
Thì nó sẽ khó trong cái việc vận hành và quản lý.
Bởi vì những cái condotel nó dạng giống như là.
Những cái khu resort hoặc là khu khách sạn.
Và nó cần phải có một cái đơn vị để mà quản lý đồng bộ.
Tất cả những cái yếu tố trên.
Và nếu như chỉ có một hai người hoặc là một hai đơn vị.
Họ không có đóng phí dịch vụ chẳng hạn như vậy đi.
Thì rất khó để mà chủ đầu tư có thể là quản lý đồng bộ.
Cái hệ thống Condotel và nó đúng theo cái chuẩn quốc tế.
Để mà có thể là thu hút được khách du lịch.
Để trải nghiệm ở những cái condotel này.
Theo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Nghị định 10 có hiệu lực từ tháng 5 năm 2000.
Các địa phương còn phải chờ hướng dẫn cụ thể.
Mới thực hiện cấp sổ được.
Khả năng hết quý 2 năm 2022.
Chính sách mới sẽ có tác động rõ hơn.
Đến dự án và nhà đầu tư.
Nguồn cung condotel tăng so với quý 1.
Tập trung phần lớn.
Tại các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định và Quảng Ninh.
Tương tự, nguồn cung biệt thự nghỉ dưỡng.
Và nhà phố, shop house nghỉ dưỡng.
Cũng dự báo tăng nhẹ.
Tuy nhiên, sức cầu của thị trường không có nhiều đột biến.
Công tác hậu kiểm xử lý những bộ phim sai phạm.
Là rất quan trọng để làm sạch môi trường phim chiếu mạng.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch thành.
Lập tổ công tác về việc quản lý phổ biến phim.
Trên không gian mạng.
Phóng sự này cũng khép lại.
Tế phương Nam hôm nay. Tổ công tác gồm 10 thành viên.
Cục trưởng Cục Điện ảnh Vi Kiến Thành làm tổ trưởng.
Hai phó cục trưởng là Đỗ Quốc Việt và Nguyễn Thị Thu Hà.
Làm tổ phó và 7 thành viên.
Tổ công tác có trách nhiệm thực hiện.
Các nhiệm vụ quy định tại luật điện ảnh.
Và nghị định quy định chi tiết một số điều của luật điện ảnh.
Cụ thể, tổ công tác thực hiện chính nhiệm vụ.
Được gọi tên cụ thể và các nhiệm vụ khác.
Theo phân công của lãnh đạo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch. Nhiệm vụ cụ.
Tiếp nhận hồ sơ, trả lời bằng văn bản đối với đề nghị công nhận đủ điều kiện phân loại phim phổ biến trên không gian mạng, đăng tải công khai tên doanh nghiệp, đơn vị sự nghiệp.
tổ chức đủ điều kiện phân loại phim phổ biến trên không gian mạng, cấp hoặc thu hồi giấy phép phân loại phim đối với phim của doanh nghiệp, đơn vị sự nghiệp, tổ chức chưa đủ điều kiện phân loại phim phổ biến trên không gian mạng, xây dựng và quản lý hệ thống dữ liệu về phân loại phim trên không gian mạng, kiểm tra nội dung phân loại phim, hiển thị kết quả phân loại phim phổ biến trên không gian mạng, tiếp nhận thông báo danh sách phim sẽ phổ biến và kết quả phân loại phim trên không gian mạng, tiếp nhận đầu mối thông tin liên hệ của các doanh nghiệp, đơn vị sự nghiệp tổ chức thực hiện phổ biến phim trên.
Gian mạng, yêu cầu chủ thể phổ biến phim trên không gian mạng dừng gỡ bỏ phim vi phạm.
Yêu cầu tổ chức doanh nghiệp có nền tảng truyền thông số ngăn chặn gỡ bỏ phim vi phạm. Yêu cầu tổ chức doanh nghiệp có mạng viễn thông.
Triển khai các biện pháp kỹ thuật cần thiết.
Để ngăn chặn việc truy cập phim vi phạm.
Như vậy, với các phim chiếu trên không gian mạng vi phạm.
Tổ công tác ngoài việc yêu cầu.
Chủ thể phổ biến phim trên không gian mạng.
Tự dừng gỡ bỏ.
Còn có thể yêu cầu tổ chức doanh nghiệp.
Có nền tảng truyền thông số cũng ngăn chặn gỡ bỏ.
Yêu cầu tổ chức doanh nghiệp có mạng viễn thông.
Triển khai các biện pháp kỹ thuật cần thiết.
Để ngăn chặn việc truy cập phim vi phạm.
Sự ra đời của tổ công tác này.
Là tiền đề quan trọng để các doanh nghiệp.
Hoàn thiện các yêu cầu của Nghị định 71/2020.
Thực tế ở nhiều quốc gia.
Khi tham gia vào hoạt động phổ biến phim.
Dù là bên cung hay bên cầu.
Trong các ngôi trường.
Rạp chiếu phim trên sóng truyền hình.
Cũng như là trên không gian mạng.
Đều thuộc đối tượng chịu sự quản lý.
Của nhà nước hay xã hội.
Dưới những phương thức, hình thức.
Có thể trực tiếp hoặc có thể gián tiếp.
Phân loại phim theo quy định hành chính.
Hai là phân loại phim.
Theo hình thức tự nguyện.
Phim phổ biến trên không gian mạng.
Áp dụng phân loại độ tuổi.
Tương tự hay là kết quả phân loại phim chiếu rạp.
Nhưng tác động kinh tế của nó.
Đến hoạt động điện ảnh.
Truyền thông mới là cái vấn đề.
Mà thu hút được nhiều sự quan tâm.
Các nhà quản lý.
Nhiều chuyên gia truyền thông, chuyên gia văn hóa nhận định.
Phim chiếu mạng kém chất lượng nổ rộ kéo theo.
Về nhận thức giáo dục văn hóa.
Các phim chiếu mạng khán giả được xem miễn phí.
Hoặc trả một khoản phí mỗi tháng không cao.
Nên dễ dàng tiếp cận.
Giữa số ít tác phẩm chất lượng thì vẫn tồn tại.
Loạt nội dung câu khách bằng những đề tài 18 cộng.
Dung tục, hài nhảm hay xã hội đen.
Do đó, đây là lúc các nhà làm luật.
Có những quy định điều lệ để đảm bảo việc.
Bất cứ tác phẩm nào dù xuất hiện trên rạp.
Hay trên web YouTube cũng phải tuân theo.
Những quy định về tác phẩm ở Việt Nam.
Mà dành cho khán giả trên 18 tuổi thì nó phải được mở rộng và sau đó mình sẽ phải kiểm soát cái lượng người xem. Đối với những phim phát hành trên nền tảng OTT thì mình phải hiểu là nó rất là dễ được tiếp cận bởi các đối tượng trẻ trẻ em ở nhà, thì mình nghĩ là phải có cái sự bình đẳng như vậy. Bên cạnh những nhiệm vụ cụ thể theo luật điện ảnh.
Tổ công tác còn có khung pháp lý vững chắc.
Để kiểm tra xử lý vi phạm.
Đó là Nghị định số 128/2022 NDCP.
Quy định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
nghị định này vừa có hiệu luật từ ngày mười năm tháng hai vừa qua

Hành vi vi phạm về phổ biến phim trên không gian mạng.
Sẽ bị xử phạt từ 20 đến 100 triệu đồng.
Xứ phạt nặng nhất là hành vi không đảm bảo.
một trong các điều kiện thực hiện phân loại phim
Theo quy định với mức phạt từ 80 đến 100 triệu đồng.
Biện pháp khắc phục hậu quả kèm theo.
Là buộc gỡ bỏ phim trên không gian mạng.
Điện ảnh đang là lĩnh vực nghệ thuật dẫn đầu.
Về doanh thu được xem là mũi nhọn.
Trong phát triển văn hóa tại Việt Nam.
Trong đó, nền tảng mạng đang trở thành.
Kênh phát hành quan trọng, thu hút nhiều nhà đầu tư.
Nhà sản xuất cũng như khán giả cùng tham gia.
Với đà phát triển này, sự ra đời.
Của các nghị định mới cập nhật theo.
Xu hướng thưởng thức 4.0 cùng hành động quyết liệt.
Của tổ công tác quản lý phổ biến phim trên không gian mạng.
Sẽ tạo nên thế trận vững chắc.
Làm trong sạch và bình đẳng môi trường này.